Thưa quý vị, trong ngày hôm nay ngày 11 tháng 12, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an và Công an thành phố Cần Thơ tổ chức thi.
Và cấp giấy chứng nhận động vật nghiệp vụ năm 2021 cho các chú chó nghiệp vụ.
Do phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ huấn luyện và quản lý.
Mỗi chú chó nghiệp vụ tham gia dự thi phải lần lượt thể hiện kỹ năng qua các bài kiểm tra.
Như thực hành các động tác cơ bản truy tìm dấu vết, đánh hơi người.
Và các khoa mục bắt khám xét dẫn giải đối tượng.
Đây đều là những chú chó nghiệp vụ thuần chủng có sức khỏe tốt.
Đã trải qua thời gian 6 tháng huấn luyện, đảm bảo các điều kiện tham gia dự thi.
Để được cấp giấy chứng nhận và phục vụ công tác chuyên môn của toàn lực lượng.
Sau khi được công nhận tốt nghiệp, các chú chó nghiệp vụ sẽ hỗ trợ cho lực lượng.
Công an thành phố Cần Thơ trong công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Địa bàn trọng điểm, đảm bảo an ninh trật tự, hỗ trợ các lực lượng chức năng.
Trong công tác điều tra truy tìm vật chứng, dấu vết tội phạm, khám nghiệm hiện trường.
Xác minh làm rõ, ngăn chặn, bắt giữ các đối tượng phạm tội, đưa ra truy tố xét xử.
Đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật và răng đe tội phạm.
Cũng trong sáng nay 11 tháng 12, đồn biên phòng Phú Hội, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị vừa bắt giữ một lô thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc.
Trước đó, tổ công tác số 9 đồn biên phòng Phú Hội tổ chức tuần tra kiểm soát.
Tại ấp Phú Nhân, xã Phú Hội, huyện An Phú.
Đến khu vực mốc 2533, tổ công tác phát hiện một người đàn ông điều khiển thuyền gỗ.
Đang tập kết hàng hóa ở bờ sông có biểu hiện nghi vấn nên tiếp cận để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng, đối tượng nhảy xuống sông bỏ trốn, bỏ lại trên thuyền bảy bao tải.
chứa 160 chai thuốc diệt cỏ hiệu Ramosol 276.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã đưa toàn bộ phương tiện tăng vật và đồn biên phòng Phú Hội.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video clip ghi lại hình ảnh.
Hai nam thanh niên đi xe gắn máy dùng súng chĩa bắn trộm chó giữa ban ngày.
Gây bức xúc cộng đồng mạng.
Sự việc xảy ra tại khu vực gần cầu Dầu thuộc khóm 2 phường 1 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Hình ảnh trong đoạn video clip ghi lại cho thấy có hai thanh niên mặc áo khoác xanh và đen.
Chạy xe gắn máy khi gặp một con chó đang đi ngoài đường.
Người ngồi sau đã dùng súng chĩa bắn con chó bất tỉnh.
Rồi mang con chó lên xe chạy đi trong vòng 10 giây.
Được biết trước đó hai đối tượng này đã thực hiện một vụ trộm bắt đi một con chó khác.
Trên địa bàn thành phố Sa Đéc cũng đã được camera nhà dân ghi lại.
Các vụ việc trên đã được trình báo cho cơ quan công an.
Thời điểm cận Tết, các đối tượng trộm cắp thường ra tay nhiều hơn.
Do đó người dân cần tăng cường đề cao cảnh giác để tránh bị mất cắp tài sản.
Xin được tiếp tục với một vấn đề khác. Đường tính lộ 762 đoạn đi qua ngã tư Tân Lập.
Thuộc xã Cây Gáo và xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Xuống cấp và hư hỏng trầm trọng trong thời gian dài.
Đã khiến việc đi lại của người dân nơi đây hết sức khó khăn.
Và tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra.
Tuy nhiên tuyến đường này vẫn chưa được nâng cấp sửa chữa.
Nhếch nhác, lầy lội, mặt đường không chỉ bong tróc chằng chịt các ổ voi ổ gà.
Mà còn có cả những hố sâu rộng hàng chục mét vuông.
Nhìn chẳng khác nào những cái ao trên mặt đường.
Đặc biệt mỗi khi trời mưa, những hố sâu này đọng nước hết mặt đường.
Khiến nhiều tài xế xe ô tô lưu thông qua đây rất khó quan sát, lưu thông ị ạch.
Riêng với người điều khiển xe Honda, không còn cách nào khác buộc phải đi lên vỉa hè để lưu thông.
Và không ít người dân bị ngã xe khi đi qua con đường này.
Cái đường này là bị hư nặng lắm rồi, cả năm nay rồi.
Thì những người dân đi lại thông thương đây hầu như ngày nào cũng có người lật xe và té.
Thì tôi người dân đây cũng đề nghị coi như là.
Các cơ quan chức năng về quản lý cầu đường nên quan tâm.
Và để sửa chữa con đường người dân đi lại để khỏi xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Mưa nè, mưa mà nó ngập á, mưa mà nó ngập là.
Ngập xe là người ta té.
Nhiều khi có con nít chạy nhỏ nó rất là nguy hiểm nha.
Việc mặt đường hư hỏng động nước kéo dài.
Cũng ảnh hưởng đến việc buôn bán kinh doanh của một số hộ dân hai bên tuyến đường này.
Nhiều hộ đã phải đóng cửa vì buôn bán ế ẩm.
Khách không thể ghé mua hàng do đi lại khó khăn.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Cây Gáo, tuyến đường 762 do tỉnh quản lý.
Thời gian qua, tuyến đường này đã xuất hiện nhiều đoạn xuống cấp trầm trọng.
Gây rất nhiều khó khăn đi lại cho người dân địa phương.
Đặc biệt đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông do mặt đường xuống cấp.
Ý kiến của cử tri Thanh Bình Cây Gáo đã ý kiến rất là nhiều.

Ý kiến hội đồng dân.

và ý kiến của hội đồng dân huyện
Và mới đây nhất là tiếp xúc cử tri giữa Hội đồng nhân dân huyện và Hội đồng tỉnh.
Thì Ủy ban nhân dân xã cũng có cái ý kiến kiến nghị.
Nên Ủy ban nhân tỉnh là cần nhanh chóng tiến độ khảo sát.
Để mà làm nhanh con đường có thể cho người dân địa phương.
Tại vì người dân địa phương cũng đã phản ánh rất là nhiều về vấn đề này.
Đoạn đường này ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân nơi đây rất mong chính quyền địa phương và đơn vị quản lý tuyến đường.
Sớm có biện pháp sửa chữa nâng cấp đoạn đường này.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có nhiều văn bản đôn đốc.
Chỉ đạo các địa phương, đơn vị kinh doanh vận tải.
Thực hiện lắp đặt camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Theo Nghị định 10/2020 NDCP ngày 17 tháng 10 năm 2020, xin lỗi, ngày 17 tháng 1 năm 2020 của Chính phủ.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn gặp khó khăn.
Khi thực hiện quy định này.
từ ảnh hưởng nặng nề của dịch covid mười chín
Chiếc xe đầu kéo này vừa được triển khai lắp camera trên xe.
Với hai mắt thu độc lập.
Một hướng về phía trước đầu xe, một quay trong cabin để theo dõi tài xế.
Là những người trực tiếp đối diện mắt ghi hình.
Các tài xế đã có những phản ứng trái chiều.

Mà người ta mang tới mình còn có cái căn cứ ở sau này. Các cái hoạt động trong cái cabin thì mình có thấy thế nào? Theo em thì nó cũng bình thường thôi, giống như là không có thôi.
Thì bây giờ cứ có vậy giám sát là bình thường thôi.
Cái đằng trước với hai cái hai bên là em đồng tình, em cũng ủng hộ.
Còn cái mà trong cabin thì bọn em sinh hoạt, tắm rửa.
Rồi thay đồ rồi ngủ nghỉ.
Nói chung là lúc nào cũng có người theo dõi mình ấy.
Nó hơi bất tiện.
Trong quá trình lái xe thì nói chung là mình cũng lúc nào cũng có cái cảm giác.
Có người theo dõi mình.
Nói chung là.
Không tập trung vào công việc lắm.
Thực hiện theo Nghị định số 10 2020 NDCP của Chính phủ.
Hợp tác xã vận tải số 9 này sẽ phải trang bị hệ thống camera.
Và lắp đặt mắt ghi hình cho 430 đầu xe.
Theo lãnh đạo đơn vị này, chỉ tính riêng mắt camera.
Đã có giá hơn 5 triệu đồng một chiếc.
Như vậy nếu gắn hết sẽ tốn hơn 2 tỷ 150 triệu đồng.
Giá tiền này chưa bao gồm hệ thống lưu trữ và truyền dữ liệu về tổng đài.
Dù đã rất cố gắng tìm nguồn kinh phí và được đối tác hỗ trợ.
Nhưng đến nay, đơn vị mới đạt khoảng 20% số xe phải gắn camera. Chỉ còn có mấy ngày nữa thôi. Chắc chắn rằng là các doanh nghiệp không làm được. Mà không làm được mà ta cứ ép thì giữa cái thế này, giữa cái pháp luật với cái đưa vào cuộc sống nó có cái chênh nhau. Cho nên tôi kiến nghị như thế này. Cái thứ nhất, nếu mà sòng phẳng thế này thì nhà nước nên trả lại cái thời gian vừa rồi.
Chúng tôi bị giãn cách là 5 tháng, tôi ta cho là 6 tháng đi, tức là đến mùng 1 tháng 7 năm 2000.
Nhưng mà đến thời điểm đó thì cũng phải nói trả lại.
Nhưng mà chúng tôi đâu phải có hàng hóa, rồi đâu có phải là có kinh phí liền đâu.
Cho nên để cho chúng tôi có một cái khả năng.
Có một cái điều kiện về mặt tài chính.
Thì theo tôi nghĩ rằng gia hạn cho chúng tôi thêm 6 tháng nữa.
Doanh nghiệp của chúng tôi đã nhận được cái lượng đặt hàng rất là lớn.
Tuy nhiên nó phải hoãn lại sau một thời gian dịch bệnh, các đơn đặt hàng là phải hoãn lại.
Và đến nay gần tới cái hạn cuối để mà các doanh nghiệp phải lắp đặt cái cam nghị định này.
Thì chúng tôi nhận được phản hồi của các doanh nghiệp là các doanh nghiệp rất là khó khăn.
Những người vận tải rất là khó khăn trong cái việc mà trang trải cái chi phí để lắp đặt.
Theo đúng cái thời hạn của Tổng cục Đường bộ đưa ra.
Cũng theo các hiệp hội vận tải, thực tế từ sau khi tp hcm mở.
Cửa trở lại sau giãn cách thì lượng hành khách cũng như hàng hóa đều chưa thể khôi phục ngay.
Thay vào đó, các đơn vị vận tải đang hoạt động cầm chừng, công suất chỉ đạt từ 40 đến 60.
Do đó giai đoạn này không có lời mà chỉ đủ để trả lương cho nhân viên, lái xe nhằm giữ chân người lao động.
Nghị định 10 nó có trước khi là cái dịch nó bùng phát, thì đến bây giờ cái dịch bùng phát.
Nó đã còn kéo dài mà hiện nay là chưa có ổn định.
Thì cái việc chống dịch là một cái việc quan trọng, nên ưu tiên cho cái việc chống dịch mà dừng lại cái chuyện mà lắp camera.
Đến một cái thời điểm nào cho nó phù hợp thì nó là hợp lý hơn, chứ còn ngay từ bây giờ mà áp dụng cái lắp camera thì nó cũng rất khó khăn cho các cái doanh nghiệp về cái phòng chống lây nhiễm và cái chi phí của doanh nghiệp người ta đã quá sức chịu đựng.
đến một cái thời điểm nào cho nó phù hợp thì nó cũng rất khó khăn cho các cái doanh nghiệp về cái phòng chống lây nhiễm và cái chi phí của doanh nghiệp người ta đã quá sức chịu đựng

Lượng lắp đặt trong tháng 11 cũng rất khiêm tốn.
Điều này cho thấy nếu không được hỗ trợ và gia hạn thì đồng nghĩa với hàng chục ngàn xe ô tô vận tải.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ phải nằm bãi vì ra đường sẽ bị xử phạt.
Thưa quý vị, Lá chắn bình yên là tên chương trình truyền hình trực tiếp.
Do Bộ Công an phối hợp cùng Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức.
Nhằm tri ân tôn vinh những cống hiến của lực lượng công an nhân dân.
Trên trận tuyến phòng chống dịch Covid-19 đảm bảo an ninh trật tự.
Sẽ được phát sóng trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam và ANTV Truyền hình Công an Nhân dân.
Vào 20 h 10 phút tối nay.
Gần 2 năm qua, đại dịch Covid-19 đã phủ bóng đen lên toàn cầu và cướp đi sinh mạng hàng triệu người.
Ở Việt Nam gần 2 năm đương đầu với dịch bệnh là chừng ấy thời gian cả nước ra trận.
Cùng với toàn đảng, toàn quân và toàn dân, lực lượng công an nhân dân đã thể hiện vai trò nòng cốt.
Quan trọng trên tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19, luôn vững vàng như những tấm lá chắn.
Khi ở thế phòng thủ chống đỡ, lúc ở thế tấn công, những tấm lá chắn ấy đã ngày đêm nắng mưa.
Quyết tâm bám trụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an toàn tại các khu cách ly.
Bệnh viện giải chiến, khu vực phong tỏa, vừa tích cực đấu tranh với các loại tội phạm.
Vừa hỗ trợ đồng hành cùng nhân dân trong thời điểm khó khăn hoạn nạn.
Trở thành điểm tựa tinh thần cho người dân. Chương trình giao lưu nghệ thuật Lá chắn bình yên.
Với thời lượng 100 phút sẽ kể cho khán giả truyền hình câu chuyện về những tấm lá chắn ấy.